Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch tổ chức bắn pháo hoa Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2000.
Theo đó, thành phố tổ chức bắn pháo hoa tại 30 điểm, 31 trận địa ở 30 quận huyện, thị xã với thời gian 15 phút.
9 điểm bắn pháo hoa tầm cao gồm Hồ Gươm, Hồ Ngọc Khánh, bán đảo Hồ Hoàng Cầu, Công viên Thống Nhất.
Vườn hoa Lạc Long Quân, Hồ Văn Quán, công viên Thành Tích trong khuôn viên khu liên hợp thể thao quốc gia Mỹ Đình.
Hồ Harmony và thành cổ Sơn Tây. Pháo hoa tầm thấp gồm 22 trận địa được bắn ở trung tâm thương mại.
Sân vận động, công viên trung tâm của các huyện. Tổng kinh phí bắn pháo hoa trên 10 tỷ đồng được thành phố huy động từ nguồn xã hội hóa.